Vừa qua, Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An đã tổ chức trao giải sáng tạo khoa học công nghệ.
Và cuộc thi tìm kiếm tài năng khởi nghiệp đổi mới sáng tạo Nghệ An năm hai nghìn.
Đã có 54 công trình khoa học xuất sắc của các tác giả và nhóm tác giả được vinh danh tại lễ trao giải lần này.
Hội đồng chấm giải tỉnh Nghệ An đã chọn 15 công trình đạt giải sáng tạo khoa học và công nghệ Nghệ An năm 2015.
Trong đó có một giải đặc biệt, 12 giải nhất, 6 giải nhì, 14 giải ba và 22 giải khuyến khích.
Cho các tác giả, nhóm tác giả.
Bên cạnh đó, hội đồng đã vinh danh 10 dự án khởi nghiệp đổi mới sáng tạo năm 2019.
Giải thưởng sáng tạo khoa học và công nghệ Nghệ An là giải thưởng lớn nhất về khoa học công nghệ của tỉnh.
Nhằm tôn vinh các nhà khoa học, các tổ chức doanh nghiệp, cá nhân có những công trình khoa học xuất sắc.
Được ứng dụng hiệu quả vào cuộc sống.
Những thành tựu về khoa học công nghệ, những đổi mới sáng tạo trong khởi nghiệp sẽ góp phần đóng góp trí tuệ quan trọng.
Giúp nâng cao năng suất lao động, hạ giá thành sản phẩm, trở thành yếu tố quyết định để các sản phẩm khoa học công nghệ của Nghệ An.
có thể cạnh tranh với các địa phương trong khu vực vươn ra phạm vi cả nước và quốc tế